Liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Điện Biên khiến 4 người chết và 5 người bị thương.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có buổi làm việc với lãnh đạo huyện Mường Ảng.
Cùng các cơ quan chức năng.
Trước đó vào hồi 22 h 30 phút ngày 6 tháng 2 tại km số 30 + 700 quốc lộ 279.
Địa phận bản Bua 1 xã Ảng Tở, huyện Mường Ảng xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô biển kiểm soát 37C 22889 do Phan Văn Nghệ sinh năm 1980.
Trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An điều khiển và một xe mô tô không có biển kiểm soát.
Đi theo hướng ngược lại. Vụ va chạm khiến xe ô tô mất lái lật nghiêng đè vào hai xe mô tô khác.
Hậu quả, hai nạn nhân tử vong tại chỗ, ba người bị thương nặng, bốn người bị thương nhẹ.
Đến sáng ngày 7 tháng 2, hai nạn nhân bị thương nặng cũng đã tử vong.
Bước đầu công an huyện Mường Ảng xác định bốn người trong xe ô tô không có nồng độ cồn hay ma túy.
Đã lấy mẫu máu để giám định nồng độ cồn các trường hợp đi xe mô tô.
Đồng thời điều tra làm rõ để tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với những trường hợp có dấu hiệu vi phạm.
Liên quan đến vấn đề này, thì đoàn công tác của Ban An toàn giao thông quốc gia đã đề nghị công an huyện Mường Ảng.
Tập trung điều tra vụ việc để sớm có kết luận, đồng thời đã đến thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ các gia đình nạn nhân 5 triệu đồng một trường hợp tử vong.
Trước đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên cũng đã đến thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình nạn nhân 4 triệu đồng một người.
Ủy ban nhân dân huyện Mường Ảng hỗ trợ 18 triệu đồng một trường hợp tử vong và 5 triệu đồng đối với một người bị thương.